Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Là Huỳnh Phúc Hậu, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Trần Huy Nam, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Hậu đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi ma túy có trọng lượng khoảng 500 g. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, cơ quan công an.

Tại đây, cơ quan công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá, 18 viên nén màu xanh nghi thuốc lắc, vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã triệt xóa chuyên án, tạm giữ nhóm 6 đối tượng do Trịnh Văn Dầu, chú tỉnh Bình Dương cầm đầu gây ra.
Quá trình bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 4 xe mô tô, 6 điện thoại di động, nhiều giấy tờ của bị hại.
Nhiều giấy tờ các đối tượng làm giả và nhiều vật.
Chứng khác có liên quan đến các vụ trộm cắp tài sản.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản.
Ngoài ra các đối tượng còn làm giả các loại giấy tờ tùy thân để đi vay, mua xe trả góp của các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp trên địa bàn Bình Dương.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa vận động thành công Nguyễn Văn Hết ra đầu thú về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, do có mâu thuẫn nên nhóm của đối tượng Nguyễn Văn Hết.
Và nhóm của đối tượng Lâm Tấn Thạnh hẹn nhau tại khu vực nhà của đối tượng Thạnh ở khu phố 3, thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu.
Tại đây các đối tượng đã sử dụng bom xăng tự chế, mã tấu để thanh toán lẫn nhau, làm một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Công an huyện Tân Châu bắt giữ nhóm đối tượng này để điều tra xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hết đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú. Đến ngày 23 tháng 10 năm 2022, Hết ra cơ quan công an đầu thú.
Quý vị thân mến, Bắc Bộ thì đang trong những ngày tiết trời hanh khô và nhiệt độ trong ngày sẽ chênh lệch khá nhiều từ 24 đến 30 độ C.
Nắng hanh sẽ khiến cho da rẻ khô ráp và cơ thể mất nước. Vì vậy, việc bôi dưỡng ẩm, ăn nhiều trái cây, rau xanh và đặc biệt là uống nhiều nước sẽ rất có lợi cho làn da cũng như sức khỏe của quý vị.
Vâng ạ, và nếu như Trung Bộ ngày hôm nay dự báo mưa giảm đáng kể, nhiều nơi nắng ráo, thì tại Nam Bộ quý vị cần lưu ý ngày hôm nay mực nước các sông tại Nam Bộ lên cao nhất trong đợt triều cường này.
Khiến vùng trũng thấp hạ lưu các sông như ở thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ tiếp tục bị ngập cục bộ.
Vâng, chính vì vậy mà người dân tại những nơi này cần phải lưu ý, đó chính là kê cao đồ đạc và ngắt nguồn điện để đảm bảo an toàn.
Đó là một vài lưu ý mở đầu cho chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Còn bây giờ mời quý vị đến với phần tin chi tiết được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Đơn vị này đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Hoàng, trú tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang về tội giết người.
Trước đó như INTV đã đưa tin, Phan Thanh Hoàng và một bạn gái sinh năm 2003 ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang có quan hệ tình cảm nhưng đã chia tay.
Chị này đến tỉnh Bắc Ninh làm việc và đã quen, có quan hệ tình cảm với người khác.
Do ghen tuông, Phan Thanh Hoàng đã đến Bắc Ninh và dùng dao đâm hai người này khiến cô gái tử vong, còn chàng trai thì bị thương nặng.
Lực lượng công an đã phong tỏa hiện trường, bắt giữ Phan Thanh Hoàng để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Một vụ tàng trữ với số lượng pháo nổ lớn lên đến gần 6,5 tấn pháo vừa bị công an huyện Việt Yên phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân và nắm tình hình địa bàn, công an huyện Việt Yên phát hiện tại cửa hàng Ngọc Thanh Quán.
Thuộc xã Vân Trung, huyện Việt Yên do Hoàng Thị Thanh sinh năm 1981 làm chủ, có một thùng bia cắt tông chứa 12 khối hình hộp là pháo, tổng trọng lượng khoảng 17 kg.
Tiến hành điều tra mở rộng, công an huyện Việt Yên khám xét khẩn cấp một kiosk thuộc thôn Vân Cốc 1, xã Vân Trung.
Đã phát hiện thu giữ 377 thùng bìa cắt tông bên trong chứa 4.524 khối hình hộp nghi là pháo, tổng trọng lượng là 6.409 kg.
Toàn bộ các khối hình hộp thu giữ được giám định và.
Kết quả đều là pháo hoa nổ.
Thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án này đó là toàn bộ số pháo được đóng vào các thùng bìa cắt tông đựng hoa quả để qua mắt lực lượng chức năng.
Và hiện công an huyện Việt Yên đã khởi tố vụ án hình sự tàng trữ hàng cấm, khởi tố 4 bị can cùng với tội danh tàng trữ hàng cấm để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đợt triều cường cuối tháng 10 này khiến nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng trong vài ngày qua.
Ghi nhận trong chiều hôm qua, triều cường đạt mức 1m63.
Vượt báo động 3 tiếp tục gây ngập nặng, làm xáo trộn đời sống và hoạt động kinh doanh của người dân ở nhiều quận huyện.
Nhiều tuyến đường ven kênh rạch, hàng loạt khu dân cư con hẻm ở quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè như Huỳnh Tấn Phát, Trần Xuân Soạn, Lê Văn Lương, Nguyễn Văn Linh, nước ngập lênh láng.
Chiều lên đúng giờ tan tầm khiến việc đi lại sinh hoạt của người dân thêm khó khăn, xe cộ bị chết máy hàng loạt.
Hoạt động kinh doanh buôn bán bị ngưng trệ.
Đợt triều cường cuối tháng 10 này đạt đỉnh trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 10. Trong đó ngày hôm nay dự kiến mức triều có thể lên xấp xỉ 1m70.
Tổng cục Thủy lợi vừa có công văn gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Về việc đề phòng ảnh hưởng của kỳ triều cường cuối tháng 10 năm 2022 đến sản xuất nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo dự báo, đợt triều cường từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 10 ở mức cao hơn rất nhiều so với trung bình nhiều năm.
Cụ thể như sau, đỉnh chiều cao nhất tại một số trạm quan trắc có thể cao từ 2,15 m đến 2,35 m.
Triều cường có nguy cơ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp ở các vùng trũng thấp có đê bao, bờ bao thấp yếu ở ven sông Tiền, sông Hậu và ven biển Tây.
Tại các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Để đề phòng thiệt hại, các địa phương cần rà soát hệ thống đê bao, khẩn trương tổ chức gia cố các đoạn đê bao, bờ bao có nguy cơ xảy ra sự cố.
Hoặc đã có biểu hiện mất an toàn trong các đợt chiều cường trước.
Có phương án ứng phó ngập lụt, thường xuyên báo cáo tình hình về Tổng cục Thủy lợi.
Từ đầu tháng 8 đến nay, số ca mắc sốt xuất huyết tại tỉnh Quảng Nam đang tăng đột biến.
Hiện đã có 18 trên 18 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Nhận số lượng lớn bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Đáng lo ngại là tình hình dịch tễ và biểu hiện lâm sàng của bệnh nhân diễn biến khá phức tạp và đã có trường hợp tử vong.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn còn rất chủ quan với dịch bệnh.
Dù đã sốt 4 ngày, tự đi xét nghiệm và biết mình mắc sốt xuất huyết, thế nhưng chị Trang vẫn quyết định tự điều trị tại nhà.
Đến khi sốt cao liên tục và có dấu hiệu xuất huyết, gia đình mới đưa chị đến bệnh viện.
Lúc này bệnh đã chuyển nặng.
Ở nhà đã có tự đi xét nghiệm và tự biết là sốt xuất huyết và cũng có tự uống nước, dùng thuốc ở nhà và không tới bệnh viện.
Nghĩ là có thể chịu đựng được cho nên là không tới bệnh viện.
Sáng ngày hôm qua là bắt đầu cơ thể thấy mệt, rất là mệt.
Nói chung là cả người đau, cả người bị ỏi, thêm xuất huyết nữa.
Cho nên là mình tới bệnh viện để nhập viện.
Tại tỉnh Quảng Nam, số ca sốt xuất huyết đang tăng cao liên tục.
Hiện đã ghi nhận hơn 11.800 ca.
Tăng gần 22 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là số liệu đáng báo động khi số ca mắc đã vượt cả năm 2019.
Là năm bùng phát dịch bệnh mạnh nhất trước đây tại Quảng Nam.
Với 11.651 ca.
Đặc biệt đáng lo ngại khi số bệnh nhân chuyển nặng cũng đang tăng cao.
Không có dấu hiệu giảm và đã có trường hợp tử vong.
Trước đây thì bệnh nhân sốt xuất huyết vô là với mình thường choáng.
Do cái gì là cô đặc máu, do mất nước.
Rà thoát huyết tương.
Nhưng mà trong thời gian gần đây, đặc biệt là trong năm 2022 này.
Thì bệnh nhân vào là đặc biệt.
Số bệnh nhân mà có tỷ lệ mà cái giảm cái tiểu cầu trong máu rất cao, phần lớn.
Chiếm gần như là 90% bệnh nhân vô nằm viện đều có giảm tiểu cầu.
Và cái giảm tiểu cầu này là một trong những nguyên nhân mà gây ra các cái triệu chứng nặng.
Đặc biệt là trong đó có xuất huyết não, rối loạn đông máu.
Tăng tỷ lệ tử vong.
Quảng Nam đang trong mùa mưa lũ, khiến cho tình hình sốt xuất huyết càng diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh đang khẩn trương xử lý 245 ổ dịch.
Tập trung chủ yếu tại thị xã Điện Bàn, huyện Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân cần đến ngay cơ sở y tế khi có dấu hiệu bệnh.
Tuyệt đối không được chủ quan.
Vậy khi được khách xấu.
Bất kỳ lý do nào thì cũng phải đi đến các cơ sở y tế.
Để được thăm khám.
Và phát hiện.
Để xử lý sớm.
Bên cạnh đó thì ngành y tế.
Ngành y tế đã chỉ đạo các cơ sở y tế trong địa bàn tỉnh.
Giám sát.
Xử lý các ổ dịch.
Biện pháp tuyên truyền cho người dân cũng như sẵn sàng.
Trong việc cảnh giác.
Với các ca bệnh.
Để phát hiện sớm.
Xử lý kịp thời.
Cố gắng không để xảy ra tình trạng chết.
Dịch sốt xuất huyết.
Hiện nhiều cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đang rơi vào tình trạng quá tải bệnh nhân sốt xuất huyết.
Để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát mạnh.
Cần sự chung tay của mỗi hộ gia đình.
Trong vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường.
Loại trừ các ổ lăng quăng.
Để chủ động phòng bệnh.
Trước khi chữa bệnh.
Gây ra vụ tấn công đẫm máu này.
Trong một tuyên bố trên Telegram.
Is cho biết.
Một chiến binh của tổ chức này đã xông vào ngôi đền.
Và xả súng vào khách tham quan.
Tổng thống Iran Ibrahim Raisi trước đó.
Đã tuyên bố sẽ đáp trả cứng rắn hành động khủng bố này.
Ông nhấn mạnh.
Các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Iran.
Sẽ đáp trả những kẻ chủ mưu vụ tấn công.